Bộ trưởng Nghệ thuật bang New South Wales của Australia, ông Don Harwin vừa phải từ chức sau 2 ngày bị phát hiện vi phạm các quy định về giãn cách xã hội.
Vào hôm 8 tháng 4 vừa qua, Bộ trưởng Nghệ thuật bang New South Wales Don Howin đã rời căn hộ tại Sydney để đến ngôi nhà nghỉ của mình ở Central Coast.
Trong lúc chính quyền liên bang và cả chính quyền bang New South Wales yêu cầu người dân ở nhà, chỉ ra đường trong một số trường hợp được phép và không được đến vùng nông thôn để hạn chế lây lan của COVID-19.
Vì việc này mà ông Don Hawin đã bị cảnh sát bang New South Wales phạt 1.000 đô la Úc, mặc dù cho rằng mình không vi phạm các quy định của chính phủ.
Song Bộ trưởng Don Harbin vẫn từ chức để thể hiện sự ủng hộ đối với nỗ lực ngăn chặn sự lây lan COVID-19 của chính phủ.